Xuyên suốt quá trình đấu tranh giải phóng dân tộc, báo chí cách mạng Việt Nam luôn thể hiện được vai trò quan trọng là vũ khí sắc bén trên mặt trận tư tưởng của Đảng.
Đồng hành gắn bó cùng sự nghiệp thể dục thể thao của nước nhà, cũng như các hoạt động văn hóa văn nghệ.
Và ngày nay, các sự kiện văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao không chỉ thu hút báo chí chuyên ngành mà luôn được các phương tiện truyền thông quan tâm.
Trở thành món ăn tinh thần của đông đảo công chúng và bạn đọc.
Vai trò và sự ảnh hưởng của báo chí đối với công tác văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao là những công cụ thiết thực để phản ánh định hướng phát triển.
Ghi nhận những đóng góp, biểu dương những tấm gương người tốt, việc tốt, quảng bá thông tin về các hoạt động văn hóa, văn nghệ, thể dục, thể thao.
Trong suốt một chặng đường dài của thể thao Việt Nam, hơn 70 năm phát triển, xây dựng và phát triển ngành thể dục thể thao.
Đồng hành với thể thao, trong đó có các cơ quan báo chí chính của Đảng và Nhà nước.
Trong suốt quá trình phát triển của ngành thì báo chí và truyền hình là đóng vai trò rất là quan trọng.
Và chính cái thông tin mà đưa được đến mỗi người dân thì càng ngày càng đóng một vị trí rất là quan trọng.
Và những thông tin đó cho đến giai đoạn hiện nay thì càng ngày càng được cập nhật một cách nhanh nhất.
Là một trong các phương tiện truyền thông đại chúng chủ chốt, báo chí đang tích cực thông tin truyền tải những kiến thức tri thức nói chung.
Và văn hóa nói riêng đến mọi tầng lớp nhân dân, thực hiện việc không ngừng nhiệm vụ của mình.
Làm cho cuộc sống tinh thần của người dân thêm phong phú, đẹp đẽ.
Với những đóng góp của báo chí đối với đời sống văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao nước nhà.
Tại buổi gặp mặt với báo chí nhân ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6.
Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện đã gửi những lời tri ân sâu sắc tới các nhà báo.
Đặc biệt là những nhà báo đang hoạt động trong lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Phản ảnh của báo chí thì giúp cho chúng tôi hoàn thiện hơn.
Các cái quy định của pháp luật.
Các cái chủ trương chính sách để quản lý và phát triển lĩnh vực văn hóa thể thao và du lịch.
Và đây là một vấn đề vô cùng quan trọng.
Và thời gian vừa qua thì chúng tôi điều chỉnh.
Có thể nói rất là nhiều các cái quy định của pháp luật.
Thông qua phản ánh của báo chí từ đời sống của thực tiễn.
Cho nên một lần nữa chúng tôi khẳng định rằng.
Chúng tôi đánh giá rất cao vai trò của báo chí.
Đối với hoạt động của ngành văn hóa, thể thao và du lịch.
Báo chí là hình thức tuyên truyền.
Có khả năng tác động đến ý thức sinh hoạt văn hóa tinh thần của mỗi người dân.
Góp phần nâng cao hơn nữa sự nghiệp thể dục thể thao nước nhà.
Cũng như hoạt động văn hóa văn nghệ.